Tại Phnom Penh, Campuchia, tiếp tục chương trình làm việc trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40 và 41.
Và các hội nghị cấp cao liên quan, lãnh đạo các nước ASEAN và đối tác đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3.
Với Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 lần thứ 25, các lãnh đạo đánh giá cao tầm quan trọng của hợp tác ASEAN Cộng 3.
Nhân kỷ niệm 25 năm thành lập trong năm 2022, đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại Đông Á.
Hoàn ngành kết quả triển khai đáng khích lệ của kế hoạch hợp tác ASEAN cộng 3 giai đoạn 2018-2022.
Với gần 600 dự án trên tất cả các lĩnh vực.
Các lãnh đạo ASEAN cộng 3 nhấn mạnh cần phối hợp triển khai hiệu quả kế hoạch giai đoạn mới 2023-2025.
Nhấn mạnh tiếp tục phối hợp kiểm soát hiệu quả đại dịch, ASEAN cùng các đối tác nhất trí thời gian tới.
Cần tập trung thúc đẩy mở cửa thị trường, sớm nối lại hoàn toàn giao thương, thúc đẩy tự do hóa thương mại.
Tạo thuận lợi cho hợp tác kinh tế thương mại tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn thời gian tới.
Đồng thời mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực hướng tới phát triển bền vững và tăng trưởng xanh.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đồng ý khởi động định hướng hợp tác ASEAN cộng ba.
Thời gian tới theo ba trụ cột một cách thiết thực, hiệu quả.
Thủ tướng nhấn mạnh xây dựng và thực hiện Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực cho ASEAN cộng 3, cần làm sâu sắc hiệu quả hơn hiệp định này.
Và nhất trí thành lập ban thư ký RCEP, đồng thời đề nghị thúc đẩy hợp tác phát triển hạ tầng.
nguồn nhân lực, giao lưu nhân dân và hợp tác lao động.
Về phía Việt Nam, Thủ tướng cam kết làm hết sức mình để các nước ASEAN cộng 3 được ổn định, hòa bình và thịnh vượng.
Nhân dân các nước trong khu vực sống ấm no, hạnh phúc, không bỏ ai ở lại phía sau.
Đề nghị các nước ASEAN cộng 3 cần tiếp tục phát huy tinh thần đối thoại thẳng thắn, hợp tác chân thành.
Láng giềng hữu nghị, lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ, góp phần tạo dựng cạnh tranh lành mạnh.
Dựa trên luật lệ, giảm thiểu mâu thuẫn, ngăn ngừa xung đột.
Sáng nay 12 tháng 11 tại Hà Nội, Trung đoàn đặc nhiệm Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy các trung đội và ra mắt hai trung đội đặc biệt tinh nhuệ.
Tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Hải Quân, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã trao quyết định.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy các trung đội thuộc trung đoàn đặc nhiệm.
Theo đó, trung đoàn đặc nhiệm có trách nhiệm thường xuyên luyện tập, sẵn sàng cơ động chiến đấu nhằm ngăn chặn.
Chấn áp kịp thời các hoạt động bạo loạn, khủng bố, ám sát, bắt cóc con tin là đối tượng cảnh vệ.
Và các loại tội phạm khác xảy ra trong địa bàn khu vực bảo vệ theo lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an và Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Những cán bộ, chiến sĩ được lựa chọn tham gia hai trung đội này đều là các đồng chí có bản lĩnh chính trị, gan dạ, dũng cảm.
Được đào tạo chuyên sâu về kỹ, chiến thuật đặc biệt, chiến thuật đặc nhiệm, có sức khỏe, có năng khiếu.
Đáp ứng các khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ chiến sĩ đặc nhiệm của các đại đội đặc nhiệm.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Trần Hải Quân, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ yêu cầu cán bộ chiến sĩ.
Trung đoàn đặc nhiệm phải nhận thức sâu sắc về tình hình, nhiệm vụ và những khó khăn, thách thức đang tác động trực tiếp.
Đến công tác cảnh vệ, tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác, không ngừng rèn luyện, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh, xây dựng trung đoàn đặc nhiệm cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị, Việt Nam đang trong giai đoạn chuyển đổi số.
Đổi mới căn bản toàn diện hoạt động quản lý, điều hành của chính phủ, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, phương thức sống làm việc của người dân.
Để phát triển môi trường sống an toàn, nhân văn rộng khắp thì quá trình này phải gắn liền với hoạt động đảm bảo an toàn số.
Trong đề án 06, vấn đề này thì cũng được đặc biệt quan tâm với quan điểm chỉ đạo đó là việc kết nối, tích hợp, khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phải đi đôi với việc đảm bảo an toàn an ninh thông tin trên môi trường số.
Quan điểm này thì cũng được Bộ Công an bám sát trong suốt quá trình thu thập, xây dựng, khai thác và ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay thì sẽ có những phân tích cụ thể về nội dung này qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Thưa quý vị khán giả, tài khoản định danh điện tử có thể được hiểu là ví giấy tờ điện tử, là phương thức quản lý thông tin thẻ căn cước và nhiều giấy tờ.
Với mỗi công dân thì đây là những thông tin cá nhân quan trọng. Vì vậy mà Bộ Công an đã áp dụng nhiều biện pháp bảo mật, luôn cập nhật thường xuyên cho hệ thống định danh điện tử quốc gia để đảm bảo an toàn dữ liệu cho công dân.
Các dữ liệu trong suốt quá trình giao dịch cũng được bảo vệ qua nhiều lớp bảo mật và mã hóa bằng các thuật toán tiên tiến.
Theo đó, tài khoản định danh điện tử của công dân chỉ có thể đăng nhập trên.
Một thiết bị duy nhất tại một thời điểm.
Chỉ khi công dân đăng ký truy cập vào ứng dụng VNeID, các thông tin mới hiển thị.
Các dữ liệu về định danh điện tử không được lưu trữ trên thiết bị nên khó truy cập vào thiết bị để đánh cắp thông tin.
Khi cán bộ chức năng yêu cầu kiểm tra giấy tờ của công dân thì phải được sự cho phép mới có thể xem được thông tin.
Các bên thứ ba như ngân hàng, ví điện tử, y tế, bảo hiểm, hệ thống dịch vụ công.
Muốn sử dụng dữ liệu của công dân phải được sự đồng ý của.
Ngoài ra, thông tin công dân sẽ được đăng ký số và được mã hóa.
Hệ thống của các bên thứ ba khi kết nối với hệ thống định danh, xác thực điện tử đều phải được xác thực bảo mật.
Dữ liệu mã hóa cộng với giải pháp bảo mật ở mức độ cao nên có thể ngăn ngừa xâm nhập, đánh cắp thông tin cá nhân.
Vâng, thưa quý vị, như vậy là người dân hoàn toàn có thể yên tâm giao dịch và sử dụng các tính năng khác trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID.
Đảm bảo an toàn, bảo mật thông tin.
Và để cung cấp những thông tin cụ thể hơn về vấn đề này.
Thì ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay Đại úy Vũ Tiến Dũng đến từ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư để cùng nhau bàn luận sâu về vấn đề này.
Vâng ạ, lời đầu tiên thì xin được cảm ơn Đại úy Vũ Tiến Dũng đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đại úy, xác thực và định danh điện tử thì đang dần đi vào cuộc sống và người dân cũng như doanh nghiệp thì cũng đang được thụ hưởng rất nhiều tiện ích này ngay từ bây giờ rồi.
Vậy thì có một điều ở trên không gian mạng mà người dân vẫn còn băn khoăn, đó chính là việc bảo mật thông tin.
Vậy thì Bộ Công an cho đến thời điểm này thì đã có những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo yếu tố này?
Bộ Công an trong các quá trình xây dựng hệ thống định danh điện tử VNeID thì chúng tôi luôn quan tâm đến cái vấn đề bảo mật an toàn thông tin cho người dân.
Thì để thực hiện việc này thì chúng tôi cũng xác định là từ các cái quy trình người dân đăng ký đến các cái phương tiện sử dụng đến hệ thống.
Chúng tôi cũng đặc biệt quan tâm đảm bảo làm sao cái việc an toàn thông tin đặt lên hàng đầu.
Như người dân cũng đã biết, quy trình đăng ký là chặt chẽ và phải đúng người có nhu cầu thật sự mới có thể đăng ký được.
Kể cả người khác biết thông tin mà muốn đăng ký cũng không thể đăng ký được.
Về mặt kỹ thuật hệ thống thì chúng tôi đã thiết kế hệ thống đảm bảo an ninh an toàn mức độ 4.
Và luôn có một bộ phận kỹ thuật duy trì vận hành theo dõi để đảm bảo phòng tránh những cuộc tấn công.
Chặn kịp thời. Vậy thì công tác con người thì sao ạ?
Việc chúng ta sẽ đào tạo tập huấn cho đội ngũ cán bộ các cấp để triển khai thực hiện đề án 06.
Cũng như là cái việc mà tuyên truyền cho người dân về công tác bảo mật thông tin thì đang được triển khai như thế nào?
Về vấn đề con người thì chúng tôi cũng luôn xác định con người là khâu then chốt nhất trong việc đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Định kỳ thì tôi cũng có luôn có tổ chức các lớp đào tạo để cho những cán bộ.
Thực hiện công tác này là luôn cập nhật những cái bảo mật mới nhất.
Cũng như là những cái phương thức để đảm bảo an toàn thông tin mới nhất cho hệ thống.
Cán bộ công an địa phương cũng đã hướng dẫn để người dân hiểu trong quá trình sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Không chụp ảnh, không đăng tải những thông tin cá nhân của bản thân đưa lên mạng xã hội.
Nhất là việc chụp lại ảnh QR để đưa lên mạng xã hội.
tài khoản định danh điện tử thì sẽ tích hợp rất là nhiều
Rất là nhiều thông tin cá nhân là bảo hiểm y tế, là bảo hiểm xã hội.
Và sau đó tiến tới sẽ là những thông tin về thuế, về ngân hàng, rồi thẻ công chức viên chức.
Nói một cách dễ hiểu là các thông tin về dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì sẽ được kết nối liên thông với nhiều bộ ngành khác nhau.
Vậy thì xin đồng chí cho biết là giữa các bộ ngành thì đã có những cái triển khai.
Những cái biện pháp như thế nào để đảm bảo bảo mật thông tin, đảm bảo an toàn an ninh thông tin?
Về cái việc mà các cái bộ ngành có thể kết nối với hệ thống.
Thì chúng tôi cũng đã có quy định là về mặt thiết kế hệ thống là phải chạy trên cái đường mạng riêng của chính phủ.
Ngoài ra thì để kết nối vào trong hệ thống dân cư thì bộ ngành cũng phải đảm bảo cái hệ thống của các đơn vị đấy.
Và chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra an ninh an toàn.
Khi nào đạt đủ điều kiện thì mới có thể kết nối được vào trong hệ thống dân cư để khai thác.
Thì các cái bước để thực hiện thì chúng tôi cũng đảm bảo tuân thủ chặt chẽ.
Theo đúng như yêu cầu về đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Cho nên người dân cũng yên tâm cái việc các bộ ngành khai thác cái thông tin này.
Vâng ạ, một lần nữa thì xin được cảm ơn Đại úy Vũ Tiến Dũng đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và có những chia sẻ vô cùng hữu ích vừa rồi.
Thưa quý vị khán giả, từ ngày 20 tháng 10 vừa qua, tài khoản định danh điện tử của cá nhân ở mức độ 2.
Thì có giá trị tương đương như là thẻ căn cước công dân trong thực hiện các giao dịch.
Người dân thì đã bắt đầu được hưởng những lợi ích từ xác thực và định danh điện tử cùng với ứng dụng VNeID.
Trong quá trình sử dụng thì mỗi người dân cũng phải tự nâng cao nhận thức và chủ động thực hiện các biện pháp.
Để đảm bảo an toàn cho thông tin cá nhân của mình.
Và đây là yếu tố hết sức quan trọng cũng như là điều kiện tiên quyết cho mỗi công dân số.
Đã kích hoạt thành công tài khoản định danh điện tử mức độ 2 từ vài tháng nay.
Chị Nguyễn Thị Huyền rất yên tâm về tính bảo mật của ứng dụng VNEID.
Khi đăng ký, ứng dụng yêu cầu mật khẩu có độ phức tạp cao.
Có thể sử dụng xác thực bằng nhận dạng khuôn mặt.
Mật nhiều lớp. Mình cảm thấy yên tâm thì thứ nhất là nó là ứng dụng của Bộ Công an, thì những cái thông tin của mình được bảo mật ở trong cái ứng dụng này, được bảo mật rất là an toàn, rất là nhiều lớp. Mình sẽ không chia sẻ các cái tên đăng nhập cũng như là cái password của mình cho bất cứ một ai, và tất cả các cái thông tin này thì đặc biệt là mình không nên chia sẻ trên các trang mạng xã hội. Theo các chuyên gia an ninh mạng, để đảm bảo an toàn cho tài khoản định danh điện tử.
Bên cạnh việc không chia sẻ thông tin tài khoản cho người khác.
Người dân cần thường xuyên cập nhật thông tin về ứng dụng để nắm được các hướng dẫn an toàn bảo mật.
Đặc biệt, chú ý đăng xuất tài khoản sau khi sử dụng.
Bản thân người dùng trong cái trách nhiệm cá nhân của mình thì cũng cần phải nhận thức được rằng là.
Việc giữ và đảm bảo an toàn cái thông tin cá nhân của mình bằng việc chúng ta không chia sẻ các cái thông tin đó.
Trên không gian mạng hoặc là chúng ta không vô tình làm lộ lọt các thông tin đó.
Để cho các cái bên thứ ba họ có thể lấy được các thông tin đó.
Và họ lợi dụng. Chúng ta.
Tức là thường xuyên là không đăng xuất khỏi các cái ứng dụng mà mình đang truy cập.
Như vậy thì các cái dữ liệu khi mà nó vẫn đang chạy và nó vẫn đang được truy cập vào trong cái trên cái nền tảng.
Trên thiết bị của cá nhân thì rất có thể là sẽ có một cái ứng dụng hoặc cái mã độc nào đấy.
Nó có thể lấy cắp được các thông tin.
Ngoài ra thì cái việc là có thể là mượn điện thoại hoặc là người khác có thể truy cập vào cái điện thoại đó.
Thì họ có thể lấy được các cái thông tin mà hiện tại cái ứng dụng nó đang chạy, nó vẫn đang hoạt động.
Các ứng dụng.
Hại vô tình được cài đặt trên điện thoại khó có thể truy cập vào thiết bị để lấy cắp thông tin.
Tuy nhiên, để bảo vệ thiết bị của mình, người dân cũng không nên cài đặt các ứng dụng lạ.
Thời gian qua, lực lượng công an cũng đã tích cực hỗ trợ, hướng dẫn người dân cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID.
Trong đó cũng tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức trong việc bảo mật và đảm bảo an toàn thông tin.
Cái tài khoản định danh này thì nó rất thuận tiện, thuận tiện về nhiều thứ.
Nhưng mà bên cạnh đó thì là nếu như từ lứa tuổi chị mà trở lên thì về công nghệ số thì có thể là rất là thông thoáng.
Thế nhưng mà bên cạnh đấy thì vẫn có các đồng chí công an hỗ trợ kịp thời.
Chúng tôi cũng đang làm quen dần với cái công nghệ số đó.
Tôi tin tưởng vào công tác bảo mật của công an, của an ninh về cái an ninh mạng cũng như là về cái bảo mật của thông tin của tôi.
Trường hợp người dân bị mất điện thoại đang sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Thì cần liên hệ cơ quan công an hoặc hotline 1900 0368 để được hỗ trợ khóa tạm thời tài khoản.
Trường hợp công dân đăng nhập vào thiết bị mới, hệ thống sẽ có cảnh báo và gửi mã xác thực về ứng dụng đã cài đặt trên thiết bị cũ.
Công dân nhập mã này để xác thực. Sau khi hoàn tất thủ tục đăng nhập trên thiết bị mới thì tài khoản sẽ tự động đăng xuất trên thiết bị cũ.
Thưa quý vị khán giả, ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử có ý nghĩa rất quan trọng phục vụ phát triển kinh tế xã hội và chuyển đổi số quốc gia.
Mang lại nhiều lợi ích trước mắt và lâu dài, xây dựng chính phủ điện tử hướng đến chính phủ số giai đoạn hai nghìn.
Song việc này chỉ có thể được thực hiện một cách hiệu quả khi an ninh, an toàn thông tin được đảm bảo.
Trong khi thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo, tin tặc, tội phạm công nghệ cao thì ngày càng tinh vi và phức tạp.
Thì mỗi người dân càng phải có ý thức tự bảo vệ mình.
Trong môi trường số như bảo vệ mình trong môi trường thực.
Và bảo vệ tài sản vô hình của mình như thông tin cá nhân, như bảo vệ những tài sản hữu hình khác.
Và hy vọng phần trình bày của tôi ngày hôm nay đã giúp quý vị có những hiểu biết rõ hơn về bảo vệ tài khoản định danh cá nhân của mình.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Các đối tượng tội phạm tàng trữ, chế tạo, sử dụng vũ khí nóng vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp, gây khó khăn cho lực lượng công an khi đấu tranh bắt giữ.
Đối tượng tấn công bằng dao tại Bruxelles, Bỉ hôm 10 tháng 11 là phần tử cực đoan và rối loạn tâm thần.
Tin an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm.
Cùng bị khởi tố với bà Hạnh.
Còn có một số người khác.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra bổ sung vụ án lừa đảo lạm dụng chức vụ vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Liên quan đến công ty Thủ Đức House.
Bà Hạnh bị điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật Hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Công an thị xã Hòa Thành của tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự 11 đối tượng cùng trú tại tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Quá trình điều tra ban đầu xác định trước đó Nguyễn Trần Phước Tâm nợ tiền của người tên Quan Nhị Kha không rõ lai lịch.
Nên Kha nhờ cháu của Kha hẹn Tâm ra giải quyết mâu thuẫn tại khu vực cầu K13, huyện Dương Minh Châu.
Vào tối ngày 6 tháng 11, Tâm rủ thêm nhóm bạn của mình khoảng 14 người chuẩn bị hung khí, mua xăng về làm bom xăng.
Trên đường đi thì tìm nhóm của cháu của Kha thì nhóm của Tâm gặp một nhóm đang chạy ngược chiều.
Nên dừng xe chặn đánh và phát hiện nhầm người.
Lúc này thì nhóm của Tâm thấy một người trong nhóm kia có cầm một vật giống súng.
Thế vậy Cao Huy Vũ dùng cây ba chĩa nhọn đâm khiến một người bị thương.
Lực lượng công an đã truy xét và triệu tập được 11 đối tượng, tạm giữ một cây kiếm tự chế.
Cây dựa, 6 cây ba chĩa nhọn, một lọ thủy tinh chứa xăng, một bình nhựa chứa xăng, hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng các đối tượng tội phạm hình sự, tội phạm ma túy thì có hành vi tàng trữ.
Sử dụng vũ khí nóng vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Qua việc triệt xóa các băng ổ nhóm tội phạm hình sự, các đường dây tội phạm ma túy đều cho thấy.
Hầu hết thì các đối tượng đều có hành vi tàng trữ và sử dụng các loại vũ khí nóng như súng quân dụng.
Dao kiếm, mã tấu vào mục đích phục vụ hoạt động phạm tội của mình.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng công an khi đấu tranh triệt phá.
Công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý chặt chẽ các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã bắt quả tang đối tượng Thẩm Quốc Hùng, sinh năm 1986, chú thị trấn Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật là các loại ma túy dạng thuốc lắc, ma túy đá và heroin.
Số ma túy này Hùng khai nhận để bản thân sử dụng và bán lẻ cho các đối tượng có nhu cầu.
Chúng và cái thời gian gần đây thì đối tượng Hùng có biểu hiện lại bán, tiếp tục bán ma túy, thì cái đội cũng đã lập kế hoạch và đề xuất lãnh đạo phòng PC04 cho đấu tranh.
Và sau khi mà đối tượng mất cảnh giác và mở cửa thì các trinh sát đã vào bắt giữ đối tượng.
Và trong thu giữ tại trên người đối tượng 5 gói heroin, một gói ma túy đá và một gói thuốc lắc.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thẩm Quốc Hùng.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng có chữ Made in China dài khoảng 17 cm, 10 viên đạn và 12 ống thép đựng đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Những khẩu súng này từ loại súng đồ chơi có thân bằng kim loại Hùng mua trên mạng.
Sau đó đặt mua thêm các linh kiện để chế tạo thành loại súng bắn đạn thể thao có độ sát thương cao.
Hành vi của đối tượng Thẩm Quốc Hùng là rất nguy hiểm nếu không được kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Cũng theo cơ quan công an, các đối tượng tội phạm ma túy đều rất manh động và liều lĩnh.
Vì vậy chúng luôn tìm cách tàng trữ vũ khí nóng nhằm mục đích chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Cái đối tượng thì bây giờ nó trẻ hóa và khi mà cái đối tượng sử dụng cái ma túy tổng hợp.
Thì nó có cái biểu hiện rất là manh động và khi mà trong quá trình đấu tranh thì cũng gây rất nhiều khó khăn cho anh em trinh sát.
Để đảm bảo được cái an toàn cho lực lượng vây bắt thì cũng phải tính toán cái phương án rất là chắc chắn.
Thì mới cho triển khai đấu tranh bắt giữ.
Diễn biến tình hình tội phạm hình sự ma túy có tàng trữ sử dụng vũ khí nóng.
Đã được lực lượng công an chủ động nhận diện, nắm tình hình.
Vì vậy, trong công tác đấu tranh bóc gỡ đã tính toán các phương án nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng phá án và quần chúng nhân dân.
Đồng thời, tổ chức điều tra truy xét tận gốc các loại vũ khí này để có phương án ngăn chặn, phòng ngừa.
Sau nhiều tháng bị hoãn thì phiên tòa xét xử vụ án bé gái 8 tuổi bị bạo hành tử vong đã được Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ấn định mở lại vào ngày 25.

Trước đó, sau khi có kết luận điều tra bổ sung, Viện.
Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, bố cháu bé về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Tại phiên xử hồi tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quyết định hoãn phiên xử và trả hồ sơ điều tra bổ sung vụ án và giám định tỷ lệ tổn thương cơ thể của cháu bé.
Tuy nhiên thì phân viện khoa học hình sự đã từ chối việc thực hiện giám định theo nội dung trên.